Do chịu ảnh hưởng tiêu cực của dịch bệnh COVID-19 nên tình hình kinh tế xã hội tháng 4 năm 2020 của Thành phố Hồ Chí Minh.
Có chiều hướng suy giảm, chỉ số sản xuất công nghiệp đã giảm 10,5% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung trong 4 tháng đầu năm 2020, chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp chỉ tăng 1,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và là mức tăng thấp nhất trong nhiều năm qua.
Trong đó ngành chế biến, chế tạo tăng 3, ngành sản xuất và phân phối điện tăng 2,9.
Một số ngành có chỉ số sản xuất tăng khá so với cùng kỳ năm trước như sản xuất thuốc, hóa dược và dược liệu tăng 25,9.
Sản xuất sản phẩm điện tử, máy vi tính và sản phẩm quang học tăng 9,7.
Một số ngành giảm sâu hoặc tăng rất thấp so với cùng kỳ năm trước, như sản xuất xe có động cơ giảm 14,2.
Sản xuất đồ uống giảm 13,9, sản xuất máy móc thiết bị.
Chưa được phân vào đâu, giảm 9,3.
Một số sản phẩm công nghiệp chủ lực trong 4 tháng giảm sâu và tăng thấp so với cùng kỳ năm trước.
Như bia giảm 24,1%, ô tô giảm 23,8%, xe máy giảm 16,6%, dầu thô khai thác giảm 12%.